Liên quan tới vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra ở chợ Đông Ba, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan công an đã bắt được nghi phạm dùng súng cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba.
Và đưa về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Nghi phạm bị bắt giữ khi đang cố thủ tại khu vực công viên dưới chân cầu Gia Hội.
Lực lượng công an đã đưa nghi phạm về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 7, lực lượng công an tp Huế đã phong tỏa tuyến đường.
Trước chợ Đông Ba tp Huế để điều tra vụ cướp tiệm vàng táo tợn, vây bắt nghi phạm.
Theo một cán bộ công an thì kẻ này rất manh động, đã dùng súng chống trả lực lượng vây bắt.
Người dân ở đây cho hay là giữa trưa thì họ nghe thấy một loạt tiếng súng ở trước chợ Đông Ba.
Và ngay sau đó một thanh niên chạy ra trước khu chợ và cầm theo nhiều túi.
Thanh niên này sau đó đã vứt các túi nghi đựng vàng giữa đường rồi chạy trốn.